Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, chịu tác động của khối khí biển bao trùm nên trong đêm nay và ngày mai.
Miền Bắc sẽ chỉ có mưa một vài nơi, chỉ riêng khu vực phía Tây Bắc Bộ có mưa rải rác lúc chiều tối.
Ban ngày trời tạnh giáo, có nắng với mức nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 34 độ.
Thời tiết tạnh giáo, có nắng, thuận lợi cho việc hong phơi đồ đạc, quần áo.
Cũng như là các hoạt động lưu thông của người dân.
Khối khí biển ổn định cũng bao trùm cả các tỉnh thuộc khu vực Bắc Trung Bộ.
Vì thế khu vực này sẽ có thời tiết ổn định với mưa rào và rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Tập trung vào lúc chiều tối và đêm.
Còn ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai tại đây đạt trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Trong khi đó với các tỉnh từ Quảng Trị đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Nam Trung Bộ.
Vì thế chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong đó lưu ý là tại một số tỉnh thuộc phía Nam, từ Phú Yên cho đến Bình Thuận.
Thì vẫn có khả năng xảy ra mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa có thể đạt ở mức là từ 20 đến 40 mm, có nơi là trên 70 mm.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời còn nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực này.
Đạt ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Sang ở phía Nam, cả vùng cao Tây Nguyên và Nam Bộ cũng chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam ở phía Nam hoạt động mạnh.
Nên về chiều tối sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Nhiều điểm sẽ xảy ra mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 20 đến 40 mm, có nơi là trên 70 mm.
Trong cơn rông, người dân cần đề phòng với các hiện tượng cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm ở các tỉnh phía Nam có xu hướng giảm dần.
Tại Tây Nguyên là từ 20 đến 31 độ, còn tại khu vực Nam Bộ là từ 23 đến 33 độ.
Đến với những thông tin trên biển.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa chỉ có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông ở mức cấp ba.
Cấp 4, nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Với gió Tây đến Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng, đêm có mưa rào và rông vài nơi.
gió nhẹ nhiệt độ từ hai mươi năm đến ba mươi bốn độ